Sử dụng mạng xã hội để làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sau đó mang đi thế chấp để lừa đảo chiếm đoạt khoảng 10 tỷ đồng.
Trịnh Thị Huệ, một cán bộ viên chức ở huyện Ngọc Lặc, Thanh Hóa đã bị bắt giữ để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Huệ khai nhận do cần tiền trả nợ nên từ cuối năm 2022 đến khi bị bắt giữ, Huệ đã liên hệ làm hàng chục giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Mang tên của mình, sau đó trực tiếp mang số giấy tờ giả đến nhà của một người dân trên địa bàn huyện Lang Chánh và Ngọc Lạc để vay với số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc của Huệ, lực lượng công an đã thu giữ nhiều giấy tờ, tài liệu liên quan đến hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm.
Giam bị can Nguyễn Văn Tuấn, trú tại La Sơn, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam, nguyên giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 09 90.
Hai d chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Mỹ Đà, địa chỉ xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam về tội giả mạo trong công tác.
Cụ thể, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022, vì mục đích vụ lợi và tăng doanh thu cho doanh nghiệp.
Tuấn đã làm giả biên bản kiểm tra nghiệm thu.
Đối với toàn bộ các xe cơ giới cải tạo đến trung tâm để cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo không đúng quy định.
Cơ quan công an đang điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây xuất hiện nhiều trường hợp ngộ độc botulinum do ăn bánh mì chả lụa, mắm ủ lâu ngày.
Tuy nhiên, theo thông tin mới nhất, các mẫu giò lụa được lấy tại nhà các bệnh nhân bị ngộ độc botulinum và tại nơi sản xuất ở thành phố Thủ Đức đều cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Vậy tại sao lại ngộ độc botulinum và làm thế nào để tránh ngộ độc botulinum? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Trong thời gian gần đây, liên tiếp các trường hợp ngộ độc do độc tố botulinum xảy ra tại một số địa phương như Kon Tum, Bình Dương, trong đó có một bệnh nhân tử vong.
Trên thực tế, ngộ độc botulinum là.
Ngộ độc nặng, nguy cơ tử vong cao hoặc ảnh hưởng lâu dài tới sức khỏe.
Các ca ngộ độc botulinum do thực phẩm nhiễm khuẩn Clostridium botulinum thường rất nặng vì độc tố gây nhiễm độc thần kinh.
Liệt theo trình tự, bắt đầu từ vùng đầu mặt cổ, lan xuống hai tay, sau đó tới hai chân, liệt các cơ hô hấp, liệt nặng có thể gây suy hô hấp là nguyên nhân dẫn đến tử vong.
Độc tố botulinum ấy là độc tố thần kinh rất là mạnh và nó được một cái loại vi khuẩn nó sinh ra và gây liệt các cơ.
Toàn bộ các cơ của cơ thể. Và đặc tính của cái liệt này, liệt kéo dài và cái thời gian thở máy trung bình có phải phải đến 2 tháng, có thể nhiều tháng nữa và mất rất nhiều tháng để hồi phục.
Và trong cái thời gian đấy thì bệnh nhân rất dễ bị tử vong bởi vì không hoàn toàn không thở được và rất nhiều biến chứng có thể xảy ra.
Các loại thực phẩm có nguy cơ nhiễm độc botulinum cổ điển là thịt hộp.
Tuy nhiên, các vụ ngộ độc cho thấy tất cả các loại thực phẩm từ rau, củ quả, thịt, hải sản khi được sản xuất để lẫn bào tử vi khuẩn.
Đóng gói kín không bảo đảm đủ điều kiện ngăn chặn vi khuẩn phát triển theo quy định cũng có thể nhiễm độc.
Trước tình hình trên, Cục An toàn Thực phẩm và các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân thực hiện nghiêm túc việc bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nấu nướng cái nhiệt độ và thời gian, nhiệt độ phải đủ cao, thời gian phải đủ dài để tiêu diệt được vi khuẩn.
Cũng như là cái thực hành mà nấu ra cái thực phẩm như vậy, chế biến ra thực phẩm như vậy phải đảm bảo cái độ tránh cái độ pH.
Nó trung tính hoặc kiềm. Nếu mà chúng ta có nhiều thực phẩm, chúng ta bao gói kỹ quá thì tạo ra môi trường kỵ khí, ít không khí oxy.
Thì như một số sản phẩm đồ hộp chẳng hạn, như thịt hộp, cá hộp hoặc là rau hộp hoặc là nấu súp dưới dạng hút chân không, chúng ta cũng hết sức cẩn thận để lựa chọn.
Nếu mà hết hạn sử dụng cũng là một yếu tố nguy cơ thuận lợi.
Để con vi khuẩn nó phát triển.
Ngộ độc botulinum vô cùng nguy hiểm.
Trong mùa nắng nóng, việc bảo quản thức ăn sẽ khó khăn hơn, tạo điều kiện cho các vi khuẩn có hại phát triển.
Người dân nên chủ động phòng tránh để bảo đảm sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Công an huyện Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Lào.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy và một khẩu súng quân dụng.
Ngày 26 tháng 5, khu vực bản Gia Phú A, xã Na Tông, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Ly A Hoa và Trang Tơ Vàng.
Đều trú tại cụm bản Vụ Pao Căng, huyện Nhọt U, tỉnh Phong Sa Ly, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy. Khám xét đối tượng, tổ công tác thu giữ 8 bánh heroin.
Khối lượng khoảng 2,8 kg, một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Khi bị vây bắt, các đối tượng đã chống trả quyết liệt, hòng tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đưa ma túy từ Lào sang Điện Biên để bán kiếm lời.
Công an thành phố Thái Bình vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng Nguyễn Sơn Thành chú ở tỉnh Nam Định.
Hoàng Thái Tuấn, Lê Bảo Tín, Vũ Thanh Sang cùng chú ở thành phố Hồ Chí Minh, Phạm Trung Thành chú ở Thái Bình.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ hai máy tính xách tay.
Bảy điện thoại di động, hai máy in màu, 18 con dấu cùng nhiều giấy tờ văn bằng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an xác định đường dây trên hoạt động từ tháng 8 năm 2022 do Nguyễn Sơn Thành cầm đầu.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook chạy quảng cáo nhận làm băng cấp các loại giấy tờ giả.
Cam kết là phôi thật bằng thật.
Để vận chuyển giấy tờ giả cho các cá nhân đặt hàng, Lê Bảo Tín là quản lý bưu cục thuộc công ty chuyển phát nhanh GNT.
Tại phường 12 quận Tân Bình, tp Hcm sẽ chuyển các giấy tờ giả cho Thành đăng ký tên sản phẩm là tranh thổ cẩm.
Tranh đính đá, sim thẻ, chọn hình thức thanh toán chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Nếu các đơn hàng bị chuyển hoàn về biêu cục thì Tín sẽ hủy toàn bộ các đơn hàng.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, công an thị xã Buôn Hồ của tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện.
Tại khu vực dãy được xây dựng kiên cố của Võ Văn Thao, sinh năm 1974, ở tổ dân phố Tân Hà 2.
Phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ có nhiều đối tượng tụ tập tổ chức đánh bạc trái phép.
Ngay sau khi nắm tình hình, công an thị xã Buôn Hồ đã triển khai lực lượng và sử dụng các biện pháp.
Nghiệp vụ để triệt phá, lực lượng công an đã bất ngờ và bắt quả tang Thao cùng 6 đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức xì tố, thắng thua bằng tiền. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ trên người.
Các đối tượng và trên chiếu bạc số tiền khoảng 135 triệu đồng và nhiều công cụ phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh thường xuyên xảy ra tình trạng thanh thiếu niên tụ tập sử dụng xe mô tô.
Mang theo nhiều loại hung khí thô sơ gây dối trật tự công cộng và kích động nhau phạm tội.
Trộm cắp tài sản gây tâm lý bức xúc đối với người tham gia giao thông, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và với quyết tâm làm trong sạch địa bàn, Công an tỉnh Bắc Ninh đã huy động tối đa lực lượng tăng cường tuần tra.
Chủ động phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn đấu tranh với loại tội phạm này.
Đây là 10 đối tượng đều ở thành phố Từ Sơn, vừa bị công an thành phố Từ Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, tại khu vực ngã tư Sao Sáng thuộc phường Đồng Kỵ, thành phố Từ Sơn.
Nhóm thanh niên 44 người dưới 18 tuổi điều khiển hơn 20 xe mô tô tụ tập mang theo hung khí.
Từ phường Đồng Kỵ đến khu phố Trần Phú, phường Đông Ngàn thì gặp nhóm thanh niên 8 người.
Tại đây, nhóm thanh niên 44 người dùng hung khí xông vào đánh nhau gây mất an ninh trật tự.
Sau đó tiếp tục đến khu phố Cẩm Giang, phường Đồng Nguyên đuổi đánh nhóm khác khiến ba người bị thương.
Nguyên nhân các vụ việc trên đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong sinh hoạt.
Các đối tượng khiêu khích, lôi kéo nhau chuẩn bị hung khí tự chế, sau đó hẹn nhau đánh giàn mặt.
Vụ việc thường xảy ra chớp nhoáng tại những nơi vắng vẻ.
Số đối tượng tham gia chủ yếu là thanh thiếu niên còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Đối với nhà trường cũng phải nâng cao công tác.
Tuyên truyền về vấn đề pháp luật và tuyên truyền về công tác chấp hành quy tắc giao thông đường bộ.
Nhất là đối với những em học sinh không được điều khiển các phương tiện xe mô tô khi chưa có bằng lái xe.
Mặt khác là đối với gia đình thì đúng là các bậc phụ huynh phải nâng cao cái vai trò của mình lên.
Quản lý con em mình thật là chặt chẽ.
Mới đây, Công an huyện Lương Tài cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự 6 đối tượng vị thành niên.
Thường xuyên tụ tập gây dối trật tự công cộng và trộm cắp tài sản.
Trong đó có hai đối tượng đang bị khởi tố để điều tra ở một vụ án khác.
Khi được tại ngoại thì tiếp tục phạm tội.
Bước đầu điều tra, công an huyện Lương Tài xác định từ khoảng đầu tháng 4 năm 2023 đến nay.
Nhóm đối tượng trên đã gây ra 8 vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Lương Tài và các địa bàn lân cận.
Mặc dù còn ở độ tuổi vị thành niên nhưng thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi.
Với tinh thần trách nhiệm cao thì công an huyện Lương Tài đã.
Quyết liệt trong cái việc triển khai các biện pháp nghiệp vụ và áp dụng các quy định của pháp luật.
Đấu tranh có hiệu quả với cái ổ nhóm này.
Và quan điểm của chúng tôi là sẽ xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Chúng tôi tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an toàn tỉnh, từ tỉnh đến các địa phương.
Thứ nhất là phải tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể.
Để phát động phong trào quần chúng đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cái thứ hai là chúng tôi.
Chỉ đạo làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, phối hợp với tòa án và viện kiểm sát hai cấp.
Những cái tội phạm đường phố này sẽ được điều tra và xử lý điểm, đảm bảo cái răn đe.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an để ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật.
Của các nhóm thanh thiếu niên rất cần sự quyết tâm chung sức của cả cộng đồng.
Trong công tác tuyên truyền, vận động, giáo dục thanh thiếu niên tại địa phương.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự, góp sức cùng lực lượng công an làm trong sạch địa bàn.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ nổ.
Tại một quán ăn trên đường Ngô Quyền của thành phố Hải Dương vào sáng ngày hôm nay 27 tháng 5.
Khoảng 8 giờ 35 phút ngày hôm nay thì người dân nghe tiếng nổ lớn phát ra.
Tại quán lẩu Kim Chi, lẩu Thái, mì cay 7 cấp độ Hàn Quốc.
Tại số nhà 203 đường Ngô Quyền, thành phố Hải Dương.
Khiến toàn bộ cửa kính tầng 1 của quán bị thổi bay và vỡ vụn bắn xa hàng chục mét.
Vụ nổ khiến nhiều nhân viên của quán bị bỏng ở phần chân tay.
Ba người dân đi đường bị thương do mảnh kính văng vào, chưa ghi nhận nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Điều tra đảm bảo an ninh trật tự, phân luồng điều tiết giao thông.
Nhà hàng và người dân xung quanh tập trung quét dọn các mảnh kính vỡ trên đường.
Để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Chỉ trong một thời gian ngắn, trên địa bàn của huyện Bắc Tân Uyên thuộc tỉnh Bình Dương.
Đã liên tiếp xảy ra hai vụ các đối tượng manh động sử dụng hung khí để cướp tài sản của người dân.
Với tinh thần quyết tâm đấu tranh chống tội phạm, công an huyện Bắc Tân Uyên.
Đã nhanh chóng điều tra, khám phá các vụ án.
Đây là đối tượng Võ Minh Quang, sinh năm 1983, ngụ huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng này có ba tiền án về tội cướp, trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quang cũng vừa mới chấp hành xong án phạt tù năm 2022 trở về địa phương.
Hiện công an huyện Bắc Tân Uyên đã bắt giữ Quang và hoàn tất hồ sơ khởi tố bị can.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 14 h ngày 19 tháng 5, đối tượng Quang thuê một phụ nữ lái xe ôm.
Sinh năm 1979, ngụ tỉnh Đồng Nai, chở từ xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Sang huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương với giá 100.000 đồng.
Khi đi đến đoạn đường vắng người thuộc ấp Bưng Lương, xã Tân Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên.
Thì đối tượng Quang yêu cầu người lái xe ôm dừng lại để nghe điện thoại.
Sau đó Quang lấy ra một con dao kề vào cổ người phụ nữ khống chế để lấy tài sản.
Tuy nhiên do nạn nhân không có tiền mặt nên đối tượng Quang đã cướp chiếc xe mô tô.
Biển số 73K1 14325 trị giá khoảng 20 triệu đồng và tẩu thoát.
Còn đây là hai đối tượng Nguyễn Văn Bình, sinh năm 2000, quê tỉnh Bình Phước.
Và Phạm Tiến Dũng sinh năm 2000 quê tỉnh Đồng Nai.
Do thua lỗ trong làm ăn, cả hai đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 13 h 20 phút ngày 24 tháng 5, Bình và Dũng điều khiển xe ô tô.
Gắn biển số giả đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến Bình Dương để tìm các cửa hàng.
Có nhân viên nữ để ra tay cướp tài sản.
Khi đến điểm giao dịch Viettel thuộc khu phố 1 thị trấn Tân Bình, huyện Bắc Tân Nguyên.
Thấy chỉ có một nhân viên nữ và một nam nhân viên khác bên trong.
Nên đối tượng Bình đã giải làm khách đến giao dịch rồi dùng dao khống chế nữ nhân viên.
Cướp được số tiền khoảng 100 triệu đồng rồi bỏ chạy ra ngoài đường.
Nhân viên cửa hàng tri hô cướp và được người dân gần đó hỗ trợ truy đuổi phối hợp.
Cùng công an thị trấn Tân Bình ngay sau đó bắt giữ được đối tượng gây án cùng tan vật.